Theo kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh, vào sáng nay tỉnh có thêm 3 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ba trường hợp này đều ở trong khu vực đã được phong tỏa. Sau khi phát hiện các ca dương tính, ngành y tế tỉnh Hà Tĩnh đã phun khử khuẩn khoanh vùng khu vực các trường hợp này sinh sống.
Như vậy, tính từ ngày 4 tháng 6 đến sáng ngày 15 tháng 6, Hà Tĩnh đã có 65 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Sau hơn 10 ngày phát hiện ca bệnh đầu tiên, công tác khoanh vùng truy vết và xét nghiệm đang được ngành y tế tỉnh Hà Tĩnh khẩn trương tiến hành.
Đến nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã giả soát được 1.656 F1 và 12.277 F2.
Công tác xét nghiệm cũng được tỉnh Hà Tĩnh đặc biệt quan tâm.
Tại các địa phương như thành phố Hà Tĩnh, các huyện Thạch Hà, Lộc Hà, Hương Sơn, Đức Thọ, thị xã Hồng Lĩnh đã triển khai việc test nhanh kháng nguyên, sàng lọc SARS-CoV-2 cho người dân.
Ngoài ra, bằng nguồn xã hội hóa, Hà Tĩnh dự kiến sẽ triển khai việc xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR cho 8 nhóm đối tượng ưu tiên với số lượng là 100.000 mẫu.